Theo chỉ đạo của Bộ Y tế, Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã tiến hành lấy mẫu hải sản tại các kho đông lạnh.
Gửi đi kiểm nghiệm tại Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Qua kiểm nghiệm các mẫu hải sản tại các kho lạnh tỉnh Quảng Bình.
Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia đã phát hiện hơn 606 tấn hải sản.
Có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng cho phép cần được tiêu hủy.
Trước đó vào ngày 12 và ngày 13 tháng 10, liên ngành Y tế Nông nghiệp và Công thương tỉnh Quảng Bình.
Thực hiện lấy mẫu hải sản tại các kho lạnh trên địa bàn tỉnh.
Để gửi cho Viện Kiểm nghiệm An toàn vệ sinh thực phẩm quốc gia để kiểm nghiệm.
Tổng số mẫu được gửi đi là 130 mẫu hải sản các loại.
Kết quả kiểm nghiệm cho thấy có 30 trên 130 mẫu không đạt chất lượng do hàm lượng cadimi.
Tức là kim loại nặng vượt ngưỡng, tương ứng với hơn 606 tấn trong tổng số hơn 3.200 tấn hải sản.
Còn tồn đọng tại các kho đông lạnh tỉnh Quảng Bình.
Các hải sản đông lạnh có hàm lượng cadimi vượt ngưỡng gồm nhiều loại như ghẹ xanh, ghẹ sao, cá ngừ trơn.
Ngư bong, cá bống suôn, mực chan chu và một số loại cá nục.
Hiện tại Sở Y tế tỉnh Quảng Bình đã có văn bản gửi Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Có phương án xử lý số hải sản bị nhiễm.